Với phương châm chia sẻ, kết nối và đồng hành, Cục Hải quan Đà Nẵng đã phối hợp với Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam.
Chi nhánh Đà Nẵng tổ chức buổi đối thoại với gần 100 doanh nghiệp trên địa bàn thành phố.
Đây là hoạt động mang tính chuyên đề nhằm đẩy mạnh quan hệ giữa hải quan doanh nghiệp.
Thúc đẩy đầu tư phát triển kinh tế du lịch, thương mại trên cơ sở hợp tác.
Xác định doanh nghiệp là đối tác, Cục Hải quan thành phố Đà Nẵng đặt nhiệm vụ hỗ trợ khuyến khích doanh nghiệp.
Trong hoạt động xuất khẩu lên hàng đầu, tổ chức đối thoại trực tiếp để từng bộ phận nắm bắt tâm tư đề xuất của cộng đồng doanh nghiệp.
Qua đó giúp cho công tác cải cách thủ tục hành chính đạt được thực chất.
Trong thời gian tới, để phát triển nâng cao hiệu quả mối quan hệ hải quan doanh nghiệp.
Cục Hải quan thành phố Đà Nẵng sẽ tăng cường bố trí các cán bộ có năng lực.
Thường xuyên tiếp nhận và giải quyết trực tiếp vướng mắc qua hòm thư điện tử, đường dây nóng.
Tạo thuận lợi nhất cho doanh nghiệp xuất nhập khẩu thông quan nhanh chóng.